Tế, Hàn Quốc và Mỹ tập trận đổ bộ quy mô lớn. Thái Lan siết chặt quy định với lao động nước ngoài bất hợp pháp.
Với chủ đề Kỹ năng hình ảnh hóa thông tin cho báo điện tử, trong 5 ngày của khóa bồi dưỡng.
Hai nhà báo và phóng viên Lào sẽ được các nhà báo giàu kinh nghiệm của Việt Nam chia sẻ về phương pháp tư duy, về điều kiện cần và đủ để thể hiện tốt nhất nội dung muốn truyền tải thông qua các bức ảnh, sơ đồ, đồ họa.
Kể từ năm 2012 tới nay, Cục Báo chí thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam đã tổ chức nhiều khóa bồi dưỡng nghiệp vụ với các chủ đề khác nhau dành cho các nhà báo và phóng viên Lào, mang lại hiệu quả thiết thực cho công tác thông tin báo chí tại Lào.
Tính tới nay, đã có 20 khóa học được tổ.
Chức ở Lào và Việt Nam với gần 600 phóng viên, biên tập viên của các cơ quan báo chí trung ương và địa phương của Lào tham dự.
Thông qua chương trình, ban tổ chức mong muốn sẽ là diễn đàn trao đổi, đồng thời là cơ hội để các công ty lữ hành, khách sạn, các hướng dẫn viên minh tường hơn và áp dụng một cách có.
Hiệu quả luật du lịch vào thực tiễn.
Luật du lịch 2017 gồm 9 chương 78 điều, giảm 2 chương 10 điều so với luật du lịch năm 2000.
Luật du lịch được sửa đổi nhằm đảm bảo phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay và thông lệ quốc tế.
Luật du lịch năm 2017 được kỳ vọng sẽ tạo ra môi trường thuận lợi hơn, thu hút đầu tư, tạo điều kiện thông thoáng cho các doanh nghiệp hoạt động hiệu quả, cạnh tranh lành mạnh.
Đưa du lịch phát triển trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Nói chung luật du lịch năm 2018 thì nó có nhiều cái thay đổi sau những cái hội thảo, những góp ý của các doanh nghiệp, các cơ quan quản lý nhà nước địa phương và của các cơ quan.
Tới nay là bộ luật đã ban hành, thì qua xem xét bộ luật này tôi thấy có nhiều điểm mới, đặc biệt đối với địa phương thì thấy là một cái điểm mới rất quan trọng, đó là cái xếp hạng cơ sở lưu trú.
Trước đây là xếp hạng cơ sở lưu trú.
Từ 3 sao, 4 sao, 5 sao là thuộc tổng du lịch. Thì như vậy là khối lượng khách sạn hiện nay rất là nhiều. Vì vậy là áp lực để cho cái lên cho tổng du lịch xếp hạng thì rất là lớn.
Nhưng luật du lịch năm 2018 thì đã phân cấp từ khách sạn 3 sao trở về cho các cơ quan quản lý nhà nước địa phương để xếp hạng.
Thấy cái điều này rất là đổi mới, rất là đáng để thuận tiện cho địa phương trong việc xếp hạng và quản lý các cái cơ sở lưu trú tại địa phương.
Tham gia hội nghị phổ biến giới thiệu luật du lịch 2017 có hơn 300 đại biểu. Sau khi được cập nhật, phổ biến về những điều khoản quy định mới của luật du lịch có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Các đại biểu bày tỏ kỳ vọng về luật mới với nhiều điểm sáng, bám sát với thực tế cũng như theo kịp xu hướng đang phát triển của ngành.
Qua đó sẽ tạo nên đòn bẩy giúp du lịch nước ta phát triển bền vững và có nhiều bứt phá hơn trong thời gian tới.
Thực ra thì họ đang có cái thói quen là họ tự do, họ được phép là ký kết làm việc trực tiếp với tất cả các cái lữ hành quốc tế cũng như là lữ hành nội địa.
Nhưng bây giờ có cái luật mới là phải thông qua một cái diễn đàn, một cái hội, hiệp hội thì họ cảm thấy rằng là họ bị thắt chặt.
Nhưng mà thực tế thì tôi thấy rằng là cái việc thắt chặt đó nó cũng có cái ưu việt của nó.
Là mình quản lý được cái chất lượng.
Và luật thì cũng đã có những quy định nó đơn giản hơn về việc kinh doanh lữ hành.
Tuy nhiên thì cũng bắt buộc các doanh nghiệp lữ hành thì phải đi vào cái hoạt động theo luật pháp và theo cái hoạt động về xúc tiến du lịch cũng sẽ được cái nâng cái tầm lên.
Và đối với lại hướng dẫn viên thì cũng có những cái đơn giản hơn về vấn đề trình độ.
Nhưng cũng đòi hỏi.
Tức là các hướng dẫn viên là cũng phải hoạt động theo những khuôn khổ của hiệp hội cũng như là khuôn khổ của doanh nghiệp lữ hành.
Luật du lịch năm 2017 được kỳ vọng sẽ tạo ra môi trường thuận lợi hơn, thu hút đầu tư, tạo điều kiện thông thoáng cho các doanh nghiệp hoạt động hiệu quả, cạnh tranh lành mạnh, đưa du lịch phát triển, trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Với mong muốn thúc đẩy sự gắn kết giữa văn hóa Việt Nam và Vương quốc Anh.
Hội đồng Anh tại Việt Nam đã tổ chức lễ ra mắt dự án Di sản kết nối nhằm tạo ra những cơ hội phát triển đồng đều và bền vững trong ngành di sản văn hóa ở Việt Nam.
Dự án Di sản kết nối với giá trị 500.000 bảng Anh sẽ được thực hiện trong vòng 2 năm, từ năm 2018 đến năm 2020, với di sản nhạc và phim của Việt Nam.
Mong muốn của chương trình là sẽ làm việc được với những cái cộng đồng mà họ là những cái cộng đồng mà gắn kết.
Và sản sinh ra những cái di sản văn hóa này để góp phần vào sự bảo vệ và sự chia sẻ những cái di sản văn hóa này với những cộng đồng khác ở Việt Nam, ở Việt Nam cũng như là ở các nước khác trên thế giới.
Dự án cũng rất là mong muốn là được kết nối những cái giá trị di sản văn hóa này với những cái người làm thực hành nghệ thuật đương đại để góp phần làm sống lại những cái giá trị di sản văn hóa mà không được nhiều người biết đến.
Và muốn là cho những cái người mà họ gắn kết với những cái di sản văn hóa này họ sẽ.
Trực tiếp được đóng góp vào cái sự phát triển của di sản văn hóa này và trực tiếp được hưởng lợi từ cái sự phát triển bền vững của những di sản văn hóa này.
Dự án được thực hiện bằng cách tiếp cận mới, như làm việc với cộng đồng các địa phương nhằm tạo cơ hội để họ có thể đóng góp và hưởng lợi từ việc quảng bá, bảo tồn các giá trị văn hóa.
Đồng thời, tổ chức các hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật và văn hóa trong khu vực tư nhân, làm tăng sự hiểu biết, sự yêu thích và ứng dụng các giá trị di sản văn hóa này trong cuộc sống hàng ngày của cộng đồng. Viện.
tổ chức các hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật và văn hóa trong khu vực hàng ngày của chúng ta
Đến nay, thu nhập bình quân đầu người tại huyện Bảo Yên đã đạt mức trên 20 triệu đồng một người một năm và không còn diện tích đất trống trên toàn huyện.
Đây là những kết quả thực sự đáng khích lệ đối với địa phương trong việc xóa đói giảm nghèo bền vững, tạo cơ hội đổi đời cho người dân.
Mong mỏi vươn khơi bám biển đối với ngư dân là để tìm kiếm khai thác tiềm năng kinh tế biển và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong những năm qua, cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Thái Bình từng ngày từng giờ kề vai sát cánh cùng ngư dân, giúp bà con yên tâm gắn bó với công việc của mình.
Trước những chuyến đi biển dài ngày, buổi sinh hoạt tổ thuyền đoàn kết sản xuất trên biển ở xã Nam Thịnh, huyện Tiền Hải luôn được diễn ra.
Không tài liệu, không giấy bút, những câu chuyện dung dị được cán bộ biên phòng chia sẻ.
Những tiếng cười giòn tan bỗng chốc vang lên.
Tình quân dân được thắt chặt thêm trong giây phút như thế. Những năm làm nghề trên biển thì chúng tôi gặp cũng là nhiều khó khăn, sức ép rồi các cái tàu cá nước ngoài. Bộ đội biên phòng tuyên truyền thì là bà con ngư dân trên biển thì nói chung là cũng có thêm cái sức mạnh để tự tin hơn. Đấy, nhưng là cái tàu cá tranh chấp nước ngoài thì mình.
Những tờ rơi pháp luật tiện lợi như thế này cũng được cán bộ biên phòng phát cho ngư dân.
Các đơn vị còn tổ chức trao tặng hàng trăm áo phao.
Đèn pin, bộ đàm cho các tổ tàu, thuyền tự quản.
Vận động ngư dân cam kết không dùng các loại vật liệu nổ, xung kích điện, ngư cụ thuộc loại cấm để đánh bắt thủy hải sản.
Việc cán bộ chiến sĩ biên phòng thường xuyên sinh hoạt cùng với bà con ngư dân trước mỗi chuyến ra khơi.
Và phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương trong việc tuyên truyền phổ biến các chính sách pháp luật.
Các quy định về hành nghề trên biển thì đã giúp cho bà con ngư dân của địa phương.
An tâm cái việc sản xuất và góp phần ổn định cuộc sống.
Tạo điều kiện thuận lợi cho bà con về cái thủ tục hành chính, đặc biệt là thủ tục giấy tờ.
Ví dụ như bà con mà thiếu thủ tục giấy tờ, chúng tôi hướng dẫn cho bà con để hoàn chỉnh cái thủ tục.
Cái thứ hai là phối hợp với trạm kiểm ngư chúng tôi tuần tra kiểm soát để là kiên quyết xử lý những trường hợp cố tình vi phạm.
Đặc biệt là sử dụng công cụ kích điện.
Tạo sự vững tin từ ngư dân không phải chỉ làm theo toàn bộ yêu cầu mà ngư dân mong muốn.
Điều quan trọng hơn là những cán bộ biên phòng tỉnh Thái Bình đã cân bằng được nhu cầu lợi ích kinh tế của người dân.
Với trách nhiệm bảo vệ tiềm năng kinh tế biển đảo, bởi sự vững tin bền vững luôn xuất phát từ những giá trị hài hòa.
Không đăng ký tham gia đào tạo bồi dưỡng về chuyên môn khi cần bổ sung hồ sơ đăng ký hành nghề khai thác hải sản.
Một số ngư dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi bỏ ra vài triệu đồng mua chứng chỉ thuyền trưởng, máy trưởng từ những người môi giới.
Điều này đã khiến cho ngư dân không nắm được quy định của pháp luật về an toàn giao thông đường thủy, gia tăng vụ việc tai nạn rủi ro trên biển.
Sở hữu chứng chỉ thuyền trưởng tàu cá hạng tư, hàng ngày điều khiển con tàu đánh bắt xa bờ trị giá hàng tỷ đồng hành nghề trên biển.
Nhưng ngư dân Võ Huệ chưa qua một lớp đào tạo hay bồi dưỡng nghiệp vụ nào.
Cho đến khi làm việc với cơ quan chức năng, ông Huệ mới cho biết mình chỉ học đến lớp 3, không biết đọc, biết viết.
Đồng thời cũng không hiểu các tín hiệu giao thông đường thủy.
Chứng chỉ thuyền trưởng mang tên ông là do một người họ hàng làm giúp và mỗi khi ra biển.
Việc sử dụng các thiết bị máy móc trên tàu cũng do người khác làm thay.

Làm việc với lực lượng biên phòng Quảng Ngãi, nhiều thuyền trưởng, máy trưởng thừa nhận cho biết.
Khi cần hành nghề, họ đưa cho người môi giới từ 2 đến 3 triệu đồng cùng giấy khám sức khỏe và ảnh chân dung.
Khoảng 15 đến 20 ngày, họ sẽ nhận được một chứng chỉ có đầy đủ chữ ký, con dấu, số quyết định.
Xong để tìm ra đầu mối cung cấp và xác định được chứng chỉ thật hay giả thì không hề đơn giản.
Vì những người trực tiếp nhận tiền của ngư dân cũng chỉ là trung gian của các đầu mối khác.
Chỉ có ngư dân là chịu thiệt, vừa mất tiền vừa bị thu hồi chứng chỉ.
Mặc dù chưa xác định được chứng chỉ thuyền trưởng, máy trưởng của ngư dân đang sử dụng là thật hay giả.
Nhưng hậu quả của nó là những vụ tai nạn.
Mất an toàn trên biển ngày càng tăng.
Bởi khi cần lái ra khơi, họ không biết con tàu của mình sẽ đi đâu, về đâu và đi như thế nào cho đúng luật.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, nhiều khả năng đợt oi nóng tại miền Bắc sẽ kết thúc vào ngày 6 tháng 4.
Khi có một đợt không khí lạnh mạnh tràn về nước ta.
Không khí lạnh mạnh sẽ ảnh hưởng từ khoảng nửa đêm mùng 5 tháng 4, rạng sáng ngày mùng 6 tháng 4.
Gây ra mưa rào và rông trên diện rộng.
Đợt không khí lạnh có thể tăng cường, ảnh hưởng gây mưa rào và rông kèm gió mạnh cho các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 7 tháng 4 và Trung Trung Bộ từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 8 tháng 4.
Không khí lạnh trong thời gian giao mùa tháng 4, tháng 5 thường kèm theo rông, tố và lốc nên cần đề phòng.
Tránh trú nơi an toàn khi xảy ra rông và hạn chế đi lại, lưu thông trên đường, gần các khu nhà cao tầng để bảo đảm an toàn tính mạng.
Trái ngược với thời tiết miền Bắc, trong tuần này, mức nhiệt trên 36 độ C có thể xuất hiện vào ngày bốn tháng 4 tại Nam Bộ.
Các ngày còn lại trong tuần cũng đều ở ngưỡng nắng nóng 35 độ C.
Đáng lưu ý, dự báo giữa tháng 4, nắng nóng ở Nam Bộ sẽ lên đến đỉnh điểm.
Dự báo từ ngày mười tháng 4 đến ngày 20 tháng 4 có thể xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Trong đó, miền Đông Nam Bộ cảnh báo nắng nóng lên mức gai gắt từ 37 đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Càng nắng nóng nhu cầu sử dụng điện càng lớn.
Nguy cơ chập cháy có thể xảy ra khi cùng một lúc nhu cầu sử dụng quạt, điều hòa, tủ lạnh.
Vì thế người dân không nên để điều hòa thấp dưới 26 độ C.
Ngăn đá tủ lạnh nên để từ âm 18 độ đến âm 15 độ.
Nhiệt độ ngăn mát từ 3 đến 6 độ C.
Để chủ động phòng tránh ứng phó kịp thời khi có thiên tai xảy ra, đồng thời bảo đảm hệ thống điện được hoạt động thông suốt.
Vừa qua tại Nghệ An, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cấp Tổng công ty năm 2018.
Tình huống giả định được đặt ra, một cơn bão mạnh cấp 10 giật cấp 12 đổ bộ vào khu vực tỉnh Nghệ An.
Tâm bão là khu vực huyện Nghi Lộc và thị xã Cửa Lò.
Thời tiết kèm theo sấm sét làm đổ cây cối vào đường dây.
Gió lốc làm bay mái tôn của một số công trình gần đường dây gây nên sự cố.
Làm hư hỏng hàng loạt dây dẫn và dây chống sét liền cáp quang của tuyến đường dây 110 kV Hưng Đông Cửa Lò.
Kết hợp 3 trong 1, tức là khi có một cái sự cố xảy ra, đứt dây chống sét rơi vào đường dây 35 kV và tê liệt toàn bộ hệ thống điện của tỉnh Nghệ An.
Chúng tôi đã bố trí lực lượng.
Trên cơ sở là lực lượng tại chỗ và huy động lực lượng của các đơn vị.
Lân cận cùng phối hợp để tập trung xử lý làm sao là hệ thống điện quay trở lại phục vụ một cách nhanh nhất.
Theo tình huống giả định, tầm bão đi qua Nghệ An có thể gây hậu quả lớn cho lưới điện.
Nên Ban chỉ huy EVN NPC đã đến hiện trường kiểm tra, phối hợp chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện theo phương châm 4 tại chỗ.
Sẵn sàng ứng phó và khắc phục nhanh hậu quả bão và hoàn lưu sau bão.
nguyễn văn văn chỉ huy evn npc
chỉ huy evn npc
chỉ huy evn npc
Có thiên tai xảy ra là tất cả cán bộ nhân viên đều phải biết được là mình là phải xử lý sự cố.
Khoanh vùng sự cố để mà cung cấp điện lại cho khách hàng ở những cái điểm mà không có sự cố thì là cấp điện trở lại.
Còn đối với những chỗ mà sự cố thì là mình tiến hành xử lý nhanh để đảm bảo là khắc phục cái thiệt hại sự cố ở mức thấp nhất.
Kết thúc buổi diễn tập, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn EVN NPC đã họp rút kinh nghiệm.
Nhận xét đánh giá lại buổi diễn tập.
Đồng thời nghe ý kiến đóng góp của các đơn vị tham gia diễn tập để sẵn sàng ứng phó với mùa mưa bão năm 2018.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc và Mỹ tập trận đổ bộ quy mô lớn.
Thái Lan siết chặt quy định với lao động nước ngoài bất hợp pháp.
Hàn Quốc và Mỹ đã tổ chức một cuộc tập trận đổ bộ đường biển quy mô lớn.
Song song với cuộc tập trận chung thường niên mang tên Đại Bàng Non giữa hai bên được khai mạc trước đó cùng ngày.
Cuộc tập trận giữa Mỹ và Hàn Quốc mang tên Song Long sẽ kéo dài đến hết ngày 8 tháng 4.
Với sự tham gia của các tàu tấn công đổ bộ đa năng cùng nhiều máy bay chiến đấu có khả năng tàng hình F-35B.
Bên cạnh đó, Hàn Quốc và Mỹ dự kiến triển khai cuộc tập trận thường niên mang tên Giải pháp then chốt vào ngày 23 tháng 4 và kéo dài trong vòng 2 tuần.
Tập trung vào các tình huống mô phỏng trên máy tính.
Các cuộc tập trận trên diễn ra trong bối cảnh quan hệ liên triều đang xuất hiện những tín hiệu cải thiện rõ rệt.
Và làm dấy lên quan ngại sẽ gây ảnh hưởng tiêu cực tới bầu không khí hòa giải giữa hai miền.
Từ trước tới nay, Triều Tiên vẫn lên án các cuộc tập trận chung Hàn Mỹ là biểu tượng của chính sách thù địch của Washington đối với Bình Nhưỡng.
Anh không thể giấu giếm thông tin về vụ đầu độc ông Sergei Skripal và London sẽ phải chịu trách nhiệm về những hành động khiêu khích vừa qua.
Đây là tuyên bố của đại sứ Nga tại Anh Alexander Yakovenko trong cuộc trả lời phỏng vấn kênh truyền hình NTV của Nga.
Tuyên bố của đại sứ Nga Yakovenko nêu rõ, trong trường hợp này, ông tin rằng Nga sẽ không để Anh thoát khỏi trách nhiệm pháp lý.
Theo ông, Anh đã từ chối hợp tác với Nga, không cung cấp bất kỳ thông tin nào.
Theo đại sứ Nga, năm 2015, Anh thông qua chiến lược an ninh quốc gia và đã chọn vai trò đi đầu trong cái gọi là Liên minh kiềm chế Nga.
Để kiềm chế Nga, cần phải có một hành động khiêu khích mạnh để chính phủ và người dân ủng hộ đường lối này.
Hành động như vậy rất có thể do các cơ quan tình báo Anh dàn dựng để cáo buộc Nga về nhiều phương diện.
Hiện căng thẳng ngoại giao giữa Nga và các nước châu Âu vẫn đang gia tăng do các bên đã trục xuất các nhà ngoại giao của nhau để bày tỏ sự đoàn kết với chính quyền Anh.
Chính phủ Thái Lan vừa cảnh báo những người nước ngoài chưa có giấy phép lao động và visa cư trú tại nước này sẽ phải đối mặt với các chế tài nghiêm khắc.
Theo người phát ngôn chính phủ Thái Lan, nước này khẳng định sẽ không kéo dài thời gian đăng ký lao động mà chỉ tiến hành hợp pháp hóa cho các lao động bất hợp pháp cho tới hết ngày 31 tháng 3.
Theo quy định mới trong luật lao động của Thái Lan, các lao động nước ngoài bất hợp pháp có thể bị phạt tới 3.000 đô la Mỹ và 5 năm tù.
Trong khi đó, những người sử dụng các đối tượng lao động trên có thể bị phạt tới 20.000 đô la Mỹ.
Bộ Lao động Thái Lan khuyến cáo các lao động nước ngoài chưa đăng ký trở về nước cần tìm kiếm công việc thông qua mạng lưới công ty xuất khẩu.

Sáng hôm qua, trạm thí nghiệm vũ trụ Thiên Cung 1 của Trung Quốc đã trở về trái đất và đã bị thiêu rụi trong quá trình xuyên qua bầu khí quyển và rơi xuống vùng biển ở Nam Thái Bình Dương.
Đây là trạm thí nghiệm vũ trụ đầu tiên của Trung Quốc đã từng thực hiện nhiều nhiệm vụ đáng kể trong không gian suốt 7 năm qua.
Theo cơ quan nghiên cứu không gian của Trung Quốc, trạm thí nghiệm vũ trụ Thiên Cung 1 đã rơi xuống vùng biển ở giữa Nam Thái Bình Dương vào 8 giờ 15 phút sáng ngày 2 tháng 4 theo giờ địa phương, tức 7 giờ 15 phút theo giờ Hà Nội.
Gần như toàn bộ trạm đã cháy rụi khi đi vào bầu khí quyển của trái đất.
Được phóng lên quỹ đạo ngày 29 tháng 9 năm 2011, Thiên Cung 1 đã tiếp đón hai phi hành gia và kết nối thành công với ba tàu vũ trụ của Trung Quốc là Thần Châu 8, 9 và 10, thực hiện hàng loạt nhiệm vụ.
Đóng góp quan trọng cho mục tiêu của một trạm không gian có người hoạt động của Trung Quốc.
Trạm vũ trụ này được xem là cơ sở cho việc thử nghiệm phát triển trạm không gian lớn hơn và có người sống và làm việc vào năm hai nghìn.
Tuy nhiên, trạm Thiên Cung 1 đã gặp trục trặc và ngừng hoạt động từ tháng 3 năm.